Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA hôm qua đã tiến hành các cuộc kiểm tra không báo trước tại các nhà máy điện hạt nhân Rivne và Khmelnytskyi của Ukraine để xác nhận rằng tất cả các vật liệu hạt nhân tại các cơ sở này đều đã được khai báo.
Các chuyên gia của IAEA đã nhận được sự hỗ trợ của các thanh sát viên của cơ quan giám sát hạt nhân nhà nước Ukraine và mục đích của cuộc kiểm tra là để xác nhận không có vật liệu phân hạch nào ở đó chưa được khai báo.
Vào tháng 11 năm 2022, IAEA đã tiến hành kiểm tra tại ba cơ sở hạt nhân theo yêu cầu của Kiev và không xác định được bất kỳ hoạt động không khai báo nào ở đó.
Sau các cuộc kiểm tra, Tổng Giám đốc IAEA Rafael Grossi cho biết cơ quan này sẵn sàng tiếp tục tiến hành các cuộc kiểm tra ở Ukraine để đảm bảo mọi hoạt động đều được khai báo.
tổng giám đốc iaea rafael grossi cho biết cơ quan này sẵn sàng tiếp tục tiến hành các cuộc kiểm tra ở ukraine để đảm bảo mọi hoạt động đều được khai báo